Hiện nay tại xã Nghi Kiều, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An có nhiều cây cầu xây dựng đã lâu năm.
Mặt cầu hẹp, xuống cấp và hư hỏng nặng, thường xuyên xảy ra nhiều vụ tai nạn thương tâm cho người tham gia giao thông.
Được xây dựng trước năm 1990, cầu Trộ Sa bắc qua con khe cùng tên, nối thông tuyến đường chính của xã Nghi Kiều, huyện Nghi Lộc.
Thế nhưng, lâu nay người dân địa phương lại gắn cho nó một cái tên khác, đó là cầu Tử Thần.
Bởi nhiều vụ tai nạn giao thông đã xảy ra tại đây.
Người may mắn thì bị xây sát nhẹ, phần lớn bị thương nặng, thậm chí có trường hợp tử vong thương tâm.
Trong 10 năm này đây, năm nào tôi cũng thấy nhân dân bị tai nạn giao thông, chủ yếu là xe máy, người lao xuống cầu là khi vượt lên bị sầu não, có người lao vào lan can chết ngay tại cầu. Nguyên nhân xảy ra tai nạn là do cầu nhỏ hẹp, xây dựng ở vị trí không hợp lý, đặt ở góc cua và cao hơn rất nhiều so với mặt đường.
Với độ cao 7 mét, phần lớn người bị tai nạn rơi xuống khe đều bị thương nặng hoặc tử vong.
Cầu lại gần chợ, hàng ngày người dân và học sinh đi qua rất đông nên nguy cơ xảy ra tai nạn càng cao.
Cũng trên trục đường chính này, cách cầu Trộ Sa 1,5 km có chiếc cầu bè thuộc xóm 3 xã Nghi Kiều.
Cầu bè rộng 3,5 mét, đầu cầu phía tây cũng đặt ở góc cua nên hạn chế tầm nhìn của người tham gia giao thông.
Các phương tiện thường bị va quẹt vì tránh nhau khi qua cầu.
Cảm giác em đi qua thì đúng là rất là lo sợ, và em đi qua đây một lần em đi về phía Bắc thì em bất chợt em đi lên giữa cầu, nói chung là họ cũng chiếm phần mình, cho nên là một xe đi về phía Nam, cho nên là em phải nhường lại, nhưng mà thực tế là khi lên đó thì bất đắc dĩ em phải phanh gấp để nhường chỗ lại cho xe đi. Nói chung là em cũng nhanh chân, nói chung là em bước được cái chân ở phía bên không có phanh, nếu bên không có phanh chắc là em sẽ rơi xuống cầu rồi, cho nên là rất là nguy hiểm, rất là lo sợ. Việc tồn tại hai chiếc cầu nhỏ hẹp bị hư hỏng nặng ở xã Nghi Kiều đã gây thiệt hại về người và phương tiện qua đây.
Có hai cầu, cầu Trổ Sa và cầu Bè thì xuống cấp nghiêm trọng do địa phương không có ngân sách.
Đề nghị cấp trên là hỗ trợ.
Để xã Nghi Kiều là xây dựng mới hai cầu, đó là cầu Trổ Sa và cầu Bè.
Để đảm bảo giao thông đi lại cho nhân dân, để phát triển kinh tế trên địa bàn.
Đã nhiều năm, chính quyền địa phương đã kiến nghị lên cấp trên đầu tư xây dựng cầu mới.
Thế nhưng cho đến nay vẫn chưa có kinh phí cho việc đó.
Người dân xã Nghi Kiều và khu vực phụ cận mong tình trạng này sớm được chú ý.
Không để kéo dài tình trạng ách tắc giao thông và không còn xảy ra những vụ việc đau lòng.